Cái sản phẩm gốm ấy cô hướng dẫn cháu một chút cô nhé. Cứ bình thường là cứ để như thế này thôi hả cô? Thẳng ngón tay như này nhưng mà cháu chỉ cái này hai kẹp giống như nhau, tay cháu như này. Đúng như những gì mà tôi suy nghĩ ban đầu.
Khi mà nhìn cô Chính làm gốm.
Thì tôi thấy cô làm rất là nhanh.
Tạo hình ra một sản phẩm rất là đơn giản thôi.
Tuy nhiên mà khi trực tiếp bắt tay vào làm.
Thì tôi mới thấy được thực sự là rất là khó khăn.
Vuốt, nặn, tạo hình cho sản phẩm.
Đây có lẽ là cái công đoạn quan trọng nhất.
Trong cả cái quá trình để tạo ra một sản phẩm gốm.
Và khi mà trực tiếp mà vào làm thử ấy.
Thì tôi thấy rằng là nguyên cái công đoạn này thôi.
Cũng đã rèn cho tôi cái sự cẩn thận này, sự bình tĩnh này.
Không được nóng vội.
Bởi vì nếu mà nóng vội.
thì sẽ không thể ra được sản phẩm gốm đâu
Chúng ta đã vừa cùng nhau tìm hiểu về một số làng nghề tiêu biểu.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng.
Và Kim Bảng thì không chỉ được biết đến là mảnh đất đa nghề đâu ạ.
Mà tại đây còn có nhiều danh thắng nữa.
Và ngày hôm nay trong phần cuối của chương trình.
Chúng ta hãy cùng tham quan một trong những danh thắng tại đây nhé. Đền Trúc nằm trong khu danh thắng Đền Trúc, Ngũ Động Thi.
và tham quan một trong danh thắng tại đây nhé